Thưa quý vị, hiện nay lượng rác thải y tế chưa được xử lý đang tồn đọng với khối lượng lớn.
Tại Bệnh viện Đa khoa Cà Mau và một số bệnh viện dã chiến ở địa phương.
Trong khi đó, số ca mắc Covid-19 liên tục tăng khiến cho lượng rác thải y tế phát sinh ngày càng nhiều.
Và vượt quá khả năng xử lý của các bệnh viện.
Từ đầu tháng 10 đến nay, trung bình lượng rác thải y tế phát sinh từ 1,5 đến gần 2 tấn một ngày.
Cụ thể, nguồn rác thải phát sinh tại Bệnh viện Đa khoa Cà Mau khoảng 600 kg mỗi ngày.
Các cơ sở y tế trên địa bàn thành phố Cà Mau khoảng 300 kg mỗi ngày.
Và các bệnh viện giải chiến số 2, số 3 và số 5 phát sinh lượng rác thải từ 600 kg đến 1 tấn mỗi ngày.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Cà Mau, hiện còn hơn 10 tấn rác thải y tế đang nằm chờ xử lý.
Bệnh viện đã vận hành tối đa công suất hai lò đốt rác nhưng vẫn không thể xử lý hết lượng rác thải y tế trong ngày.
Tình trạng ủng ứ rác thải cũng xảy ra tại các cơ sở y tế tuyến huyện.
Trước thực trạng trên, UBND tỉnh Cà Mau đã giao cơ quan chức năng thực hiện khẩn cấp việc nâng cấp sửa chữa 5 lò đốt rác tại các bệnh viện đa khoa tuyến huyện.
Đồng thời xây dựng mới hai lò đốt rác, tổng công suất xử lý 150 kg rác mỗi giờ tại Bệnh viện Đa khoa Cà Mau và Bệnh viện Đa khoa huyện Ngọc Hiển.
Thời gian hoàn thành việc sửa chữa xây mới các công trình lò đốt rác nêu trên trước ngày 13 tháng 12, tổng kinh phí.